Với thông điệp hiến máu thường xuyên vì một thế giới khỏe mạnh của ngành quốc tế người hiến máu.
4 tháng 6 năm 2020 và nhằm tri ân nghĩa cử cao đẹp của những người đã tình nguyện hiến máu cứu người bệnh.
Tại Hà Nội thì chương trình tôn vinh người hiến máu tình nguyện tiêu biểu thủ đô năm 2020 đã được tổ chức.
Gia đình, 120 cá nhân đã được Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện thành phố Hà Nội.
Và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội trao tặng bằng khen, giấy khen vì những thành tích xuất sắc.
Trong quá trình tham gia phong trào hiến máu tình nguyện thời gian qua.
Các đại biểu nhấn mạnh, hiến máu thường xuyên trong những năm qua đã được Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện.
Các cấp của thành phố Hà Nội triển khai hiệu quả.
Năm 2019, toàn thành phố đã tiếp nhận được trên 230.000 đơn vị máu từ người hiến máu tình nguyện.
Đạt tỷ lệ dân số hiến máu là trên 2,6%.
6 tháng đầu năm 2020, toàn thành phố đã tiếp nhận được trên 120.000 đơn vị máu.
Đạt 52% kế hoạch đề ra.
Hiến máu tình nguyện đang dần trở thành nét đẹp của người dân thủ đô.
Và là động lực to lớn thúc đẩy phong trào hiến máu tình nguyện.
Để phát triển bền vững, góp phần bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân.